Tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức hội nghị phân tích chuyên sâu chỉ số năng lực cạnh tranh PCI năm 2019.
Và bàn giải pháp nâng cao chất lượng PCI năm 2020. Năm
Quảng Ninh phấn đấu có tổng điểm từ 73,4 lên 75,3 điểm, tăng 1,9 điểm so với năm 2019.
Đối với 10 chỉ số thành phần, phấn đấu có 8 chỉ số trong top 5 trên 63.
Chi phí gia nhập thị trường, tính minh bạch, chi phí thời gian, chi phí không chính thức.
Cạnh tranh bình đẳng, tính năng động, đào tạo lao động, thiết chế pháp lý và an ninh trật tự.
Theo báo cáo kết quả chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI năm 2019.
Quảng Ninh duy trì 3 năm liên tiếp xếp thứ 1 trên 63 và 7 năm liên tiếp.
Trong top 7 các tỉnh thành phố có chất lượng điều hành kinh tế xuất sắc nhất cả nước.